Vẫn chưa có số liệu thống kê chính thức về số lượng người mắc chứng tự kỷ ở Việt Nam.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới công bố, một trẻ tự kỷ cần ít nhất 13 chuyên gia khác nhau hỗ trợ.
Với điều kiện phát triển về giáo dục, y tế cũng như kinh tế xã hội của Việt Nam.
Chúng ta không thể có đủ 13 chuyên gia khác nhau đồng hành cùng với trẻ tự kỷ.
Vậy trẻ tự kỷ thực sự cần gì?
Chúng ta có thể làm những gì tốt nhất cho trẻ trong điều kiện còn nhiều khó khăn?
Nếu đứa trẻ bị tự kỷ sinh ra trong một gia đình giàu có ở Việt Nam.
Có thể đứa trẻ đó cũng không thể có đủ 13 chuyên gia khác nhau để đồng hành với mình trong suốt cuộc đời.
Vậy trong hoàn cảnh điều kiện chung của Việt Nam, cộng đồng trẻ tự kỷ cần được hỗ trợ như thế nào?
Đó là câu hỏi chung không chỉ dành cho các bậc cha mẹ có con bị tự kỷ.
Mà đó còn là trách nhiệm của cả cộng đồng.
Bản thân tôi là một trong những người đầu tiên mà phát hiện ra là con bị tự kỷ ở Hà Nội.
Cũng đã rất là lâu lắm rồi, cũng 15, 16 năm rồi.
Cho nên là tôi có cái điều kiện để quan sát và quen biết với rất nhiều các cái gia đình khác có con tự kỷ.
Thì tôi nhận thấy rằng là những gia đình mà bố mẹ quan tâm đến con và tích cực can thiệp cho con.
Thì đứa trẻ đấy có một cái sự chuyển biến rất là tốt.
Vì là tự kỷ nó là một dạng khuyết tật và theo suốt cuộc đời của đứa trẻ đó.
Cho nên chuyên gia hay là giáo viên.
Dạy trẻ thì cũng chỉ theo trẻ một cái quãng thời gian nhất định thôi. Và.
Và một cái lượng thời gian nhất định nào đó thôi.
Còn cha mẹ mới chính là cái người mà theo suốt cuộc đời của con.
Như vậy, điều mà trẻ tự kỷ thực sự cần đó là sự đồng hành liên tục của cha mẹ.
Bên cạnh các chuyên gia, cha mẹ cần chính là người đi học hỏi để đáp ứng được các giai đoạn phát triển của con mình.
Song song với cha mẹ. Với những trẻ tự kỷ, hoạt.
Liên tục với các trẻ đồng trang lứa cũng là một trong những cách đơn giản và hữu hiệu để trẻ hòa nhập với cộng đồng.
Tôi cũng hiểu, tôi cũng đã tuyên truyền vận động cho mọi các bậc phụ huynh là nắm bắt được là đưa con tới trường.
Thì qua những cái năm học đấy, các cháu gần đây cũng đã được giao tiếp, giao lưu, học hỏi với các bạn.
Và đến môi trường học tập thì các cháu gần như là nó cũng đã là nhận thức được rồi, nó đã biết được.
Hiểu biết được một số những cái hoạt động học, hoạt động vui chơi, mở mang trí tuệ nó phát triển là nó cũng đã gần như hoàn thiện hơn.
Ngoài số ít cha mẹ cũng như nhà trường nhận thức được trẻ tự kỷ thực sự cần gì, hiện nay vẫn tồn tại một thực trạng.
Số trẻ tự kỷ ngày một nhiều hơn, cộng với nhận thức về tự kỷ chưa đầy đủ và đúng đắn.
Tâm lý cha mẹ khao khát được chữa bệnh cho con và tưởng rằng tự kỷ có thể chữa khỏi hoàn toàn đã tạo nên một hiện tượng.
Các trung tâm dành cho trẻ tự kỷ mở ra rất nhiều ở các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Thậm chí, các kiểu chữa khác biệt như bà Lang Nùng được lan truyền trên mạng internet cũng được các cha.
Như vậy, thay vì giao phó hoàn toàn con mình cho các trung tâm tự kỷ.
Điều tốt nhất, lý tưởng nhất cho các trẻ tự kỷ chính là sự đồng hành liên tục của những người mẹ, người cha.
Và sự can thiệp kịp thời của các chuyên gia khi cần thiết.
Nhận thức được điều ấy chính là chìa khóa để mở ra tương lai cho những trẻ tự kỷ có một cuộc sống tốt đẹp hơn.